Định xử phạt hành chính vi phạm công bố thông tin đối với công ty cổ phần thực phẩm nông sản xuất khẩu Sài Gòn, Agres Sài Gòn.
Doanh nghiệp này công bố thông tin không đúng thời hạn trên trang thông tin điện tử của Sở Giao dịch Chứng khoán thành phố Hà Nội HNX.
Và trên hệ thống công bố thông tin của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Đối với các tài liệu báo cáo tài chính năm 2021 đã kiểm toán, báo cáo thường niên năm 2000.
Đáng chú ý, theo quyết định xử phạt, tình tiết tăng nặng là doanh nghiệp vi phạm hành chính nhiều lần.
Tình tiết giảm nhẹ là người vi phạm hành chính đã thành thật hối lỗi, tích cực.
Cơ quan chức năng xử lý vi phạm hành chính.
Số tiền mà OS Sài Gòn bị phạt là 60 triệu đồng.
Doanh nghiệp này phải nghiêm chỉnh chấp hành quyết định xử phạt này.
Nếu quá thời hạn mà công ty không tự nguyện chấp hành.
Thì sẽ bị cưỡng chế thi hành theo quy định của pháp luật.
Về tình hình kinh doanh, hiện tại Ares Sài Gòn vẫn chưa công bố báo cáo tài chính quý 1 và quý 2 năm 2022.
HNX mới đây cũng đã thông báo về việc hạn chế giao dịch cổ phiếu AGX.
Trên hệ thống giao dịch Upcom từ ngày 28 tháng 7.
Do lo ngại các đợt nâng lãi suất sắp tới của Fed.
Nên là đồng đô la Mỹ tăng lên mức cao nhất trong 5 tháng.
Cú tăng này đã làm cho thị trường tiền tệ trên thế giới biến động.
Chỉ số US Dollar Index đo lường biến động đồng bạc xanh.
Với 6 đồng tiền chủ chốt đang dừng ở mức 108,92 điểm.
Trong phiên vừa qua, đồng euro giảm xuống dưới 1 đô la Mỹ lần đầu tiên kể từ ngày 14 tháng 7.
Lúc kết thúc ngày 22 tháng 8 theo giờ Việt Nam.
Euro giảm 0,7% xuống 0,99715 euro trên đô la Mỹ.
Đồng bảng Anh đã giảm 0,43% cuối phiên vừa qua.
Xuống 1,1781 đô la Mỹ trên bảng Anh.
Sau khi có lúc chạm 1,1761 usd.
Mức thấp nhất gần 2,5 năm như đã từng xảy ra vào giữa tháng 7.
Tỷ giá trung tâm giữa đồng Việt Nam và đô la Mỹ sáng 23 tháng 8.
Được Ngân hàng Nhà nước công bố.
Ở mức 23.237 Việt Nam đồng đô la Mỹ.
Tăng 15 đồng so với 22 tháng 8.
Với biên độ cộng trừ 3% đang được áp dụng.
Tỷ giá trần mà các ngân hàng áp dụng 23 tháng 8.
Và tỷ giá sàn là 22.539 Việt Nam đồng đô la Mỹ.
Sau 5 năm nghiên cứu đối tác và thống nhất được cách triển khai.
Ngày hội doanh nghiệp kết nối giao thương hàng Việt.
Mega Expo lần đầu tiên đã được công bố tổ chức vào tháng 9 tới.
Đây là hoạt động xúc tiến thương mại.
Trong khuôn khổ kỷ niệm 30 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Ngày hội kết nối doanh nghiệp Mega Us Expo.
Giới thiệu 120 doanh nghiệp Hàn Quốc nổi bật.
Trong áp dụng công nghệ tự động hóa.
Đưa ra được 650 sản phẩm thuộc nhiều lĩnh vực.
Như hóa mỹ phẩm, dược phẩm, công nghệ thông tin gia dụng.
Đến với doanh nghiệp và nhà đầu tư Việt Nam.
Nông nghiệp và thực phẩm dự kiến sẽ là hai lĩnh vực.
Được xúc tiến trọng tâm trong khuôn khổ.
Với việc giới thiệu bộ kit nhận dạng nhanh chóng.
Và chính xác cây trồng biến đổi gen trong môi trường ngoài trời.
Đồng thời, nhiều công nghệ sản xuất thức uống và thực phẩm đóng gói.
Cũng được kỳ vọng đạt được nhiều matching trong ngày hội.
Mega Earth Expo sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Và 22 tháng 9 tại Gem Center, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Thị trường chứng khoán chứng kiến biến động, có phần rung lắc.
Trong tuần giao dịch từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 8.
Song VN Index vẫn có tuần tăng điểm thứ 6 liên tiếp.
Tuy nhiên, phiên giao dịch đầu tuần đã gặp áp lực điều chỉnh trên diện rộng.
Nhiều dự đoán hướng đến một nhịp điều chỉnh ngắn hạn trong tuần này.
Bởi đây là tuần giao dịch ngay trước kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9.
Giai đoạn vốn có nhiều động thái rút tiền.
Kết thúc phiên giao dịch đầu tuần.
VN Index giảm 8,75 điểm xuống 1.260,43 điểm.
HNX Index giảm 3,2 điểm xuống 294,73 điểm.
Upcom Index giảm 0,55 điểm xuống 92,22 điểm.
Thanh khoản thị trường dường như đi ngang.
Tương đương phiên giao dịch trước đó.
Với tổng giá trị giao dịch trên HOSE đạt 14.839 tỷ đồng.
Độ rộng thị trường nghiêng về bên bán.
với sáu trăm hai mươi một mạng giao dịch
Trong khi chỉ có 296 mã tăng giá.
Và 199 mã đứng giá tham chiếu.
Về giao dịch khối ngoại.
Nhà đầu tư ngoại bán ròng trên cả ba sàn.
Trong phiên giao dịch 23 tháng 8.
Với tổng giá trị bán ròng lên đến 271 tỷ đồng.
Trong 5 tuần vừa rồi.
Khối ngoại có cái diễn biến mua ròng.
Trên sàn HOSE cũng như sàn HNX.
Thì cái việc mà.
Chuyện mà khối ngoại bắt đầu.
Có áp lực chốt lời.
Thì rõ ràng thị trường mình.
Nó không vào cái pha tăng.
Thì tâm lý thận trọng.
Cho nên là chốt lời ngắn hạn.
Là chuyện hết sức bình thường.
Và đặc biệt nữa là cái tâm lý thận trọng của nhà đầu tư.
Khi mà dòng tiền nó không vào thị trường.
Thì chắc chắn rằng cái việc chốt lời.
Và rút ra cũng như đứng quan sát.
Tâm lý thận trọng của nhà đầu tư.
Ngày càng trở nên nhiều hơn.
Thì thị trường thì trong một đoạn đã tăng từ tháng 7 rồi.
Thì đâu đó thị trường sẽ có.
Một cái đoạn chững lại.
Và đang ngóng chờ những thông tin tiếp theo.
Thông thường thì bất kỳ khi trước kỳ nghỉ lễ.
Nào cũng vậy hết á, nó trầm lắng như vậy.
Thì nhà đầu tư họ thận trọng trước kỳ nghỉ lễ.
Một số nhà đầu tư họ muốn họ.
Họ giữ tiền để khỏi họ trả margin.
Hoặc là họ giữ tiền để qua kỳ nghỉ lễ.
Nhiều dự báo cho rằng.
Thị trường sắp đối mặt với một nhịp điều chỉnh ngắn hạn.
Và xu hướng điều chỉnh có thể sẽ rõ nét hơn.
Trong tuần giao dịch từ 22 tháng 8.
Đến 26 tháng 8.
Một phần cũng do ảnh hưởng từ chứng khoán Mỹ.
Điều chỉnh khá mạnh cuối tuần trước.
Trong khi đó, thông tin hỗ trợ thị trường.
Giai đoạn tháng 7 và tháng 8.
Thường là những thời điểm vùng trũng thông tin thị trường.
Đặc biệt trong tháng 8.
Lúc này thì thị trường mình.
Nó không còn có những cái pha uptrend mạnh nữa.
Mà thật sự phải dựa vào từng nội tại.
Của mỗi doanh nghiệp.
Lúc đó mình phải có một cái nền tảng kiến thức nhất định hơn.
Mình đi phân tích rõ hơn về ngành nghề.
Câu chuyện kinh doanh của mỗi doanh nghiệp.
Và yêu cầu nhà đầu tư cần có một kiến thức nhất định.
Và có một sự lựa chọn sáng suốt hơn nữa.
Trong quá trình đầu tư.
Có thể là có một cái nhịp điều chỉnh nào đó để kích thích dòng tiền.
Hoặc là cần một cái nhịp tăng mạnh.
Để vượt ra khỏi cái vùng kháng cự tâm lý.
Là 1280 thì lúc đó dòng tiền.
Sẽ thật sự quay lại mạnh mẽ.
Bên cạnh đó.
Sau chuỗi 6 tuần tăng điểm liên tiếp.
Dòng tiền cũng bắt đầu có dấu hiệu rút dần.
Do nhà đầu tư chốt lời cũng như thận trọng hơn trước kỳ nghỉ lễ.
Trong tháng 9.
Nhiều sự kiện như việc Fed nâng lãi suất bao nhiêu.
Tín hiệu về việc nới room tín dụng.
Hai tuần lễ cơ cấu của hai quỹ DB, FTSE.
Cũng sẽ tác động phần nào đến sự thận trọng hay chững lại.
Của dòng tiền trên thị trường.
Các nhà đầu tư đang có xu hướng là nhìn nhau.
Có nghĩa là coi coi ai sẽ là người chạy trước.
để mà đẩy index.
Có thể vượt qua được cái vùng kháng cự kia.
Thì họ mới có thể bung tiền ra được.
Như vậy thì ở đây.
Cần một cái gọi là một cái lực.
Đẩy thị trường qua.
Cái vùng kháng cự đó.
Thì khi đó cái dòng tiền mới có thể là sẽ tham gia vô.
Và khi đó chúng ta sẽ thấy là cái thanh khoản.
Sẽ được cải thiện nhiều hơn.
Chính vì vậy nên theo tôi thấy á,
Là thị trường có thể là.
Sẽ khó mà tăng mạnh.
Nhưng mà tăng một cái mức độ vừa phải.
Nhẹ nhàng là một cái kịch bản.
Hợp lý ha.
Thị trường hiện tại đã vào trạng thái.
Quá mua và đà hồi có vẻ chững lại.
Vùng hỗ trợ quan trọng hiện tại.
Quanh 1.220 đến 1.240 điểm.
Và vùng kháng cự mạnh.
Quanh 1.280 đến 1.300 điểm.
Các tín hiệu liên thị trường cần được theo dõi chặt.
Trong tuần tới, kèm với đó là động thái.
Mua bán của nhà đầu tư nước ngoài.
Nếu tham gia giai đoạn hiện tại.
Nhà đầu tư chỉ nên tham gia với tỷ trọng.
Tránh việc sử dụng margin quá cao.
Như giai đoạn thị trường đầu năm.
Nhiều người dân tại phường Mũi Né.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Vừa phản ánh đến thành phố an toàn.
Về việc bị các đối tượng.
Dùng vật dụng giả cổ một cách tinh vi.
Để dụ dỗ, lừa bán.
Bằng hình thức này thì chúng đã lừa được.
Những người nhẹ dạ cả tin.
Đánh vào lòng tham.
Để chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Đây là số đồ giả cổ.
Mà gia đình chị Trần Thị Thảo Uyên.
Ngụ phường Mũi Né.
Thành phố Phan Thiết.
Vừa bị các đối tượng lừa bán.
Với giá 28 triệu đồng.
Các món đồ Nhật thoạt qua.
Nếu không có chuyên môn hiểu biết.
Thì chắc hẳn ai cũng nghĩ là đồ cổ.
Nó nói là nó làm công trình.
Là nó móc lên là trúng cái lu.
Nguyên cái lu là trúng.
Mấy cái con trâu này.
Với lại mấy con cóc này.
Ông chồng ở nhà.
Ông cũng thấy, ông tưởng đâu đồ cổ.
Ông cũng muốn mua để kiếm lời.
Là mua trước.
Ba con cóc là 14 triệu.
Triệu bắt đầu là.
Bí không đủ tiền nữa.
Là mua mấy con trâu 14 triệu nữa.
Lợi dụng sự nhẹ dạ.
Cả tin hám lợi của một số người dân.
Các đối tượng mang những sản phẩm giả cổ này.
Đi khắp nơi và tự giới thiệu đây là.
Đồ cổ đào được dưới lòng đất.
Và rao bán với giá từ vài triệu đồng đến hàng chục triệu đồng.
Đây là những đồ kim loại.
Được làm giả cổ để người tiêu dùng trưng bày theo thị hiếu.
Khi nạn nhân phát hiện bị lừa.
Thì các đối tượng đã cao chạy xa bay.
Thật ra là tôi không có biết giờ.
Cái nguồn gốc cái này như thế nào?
Đấy, mà nó về trưng bày thì mình mua thôi.
Thì nó như 4 triệu.
Hai con trâu này với một con rùa này mà đưa lên.
Thì nói chung là nếu mà mắt thường.
Nhưng mất tour là tôi không biết.
Nó giống y hệt y như là.
Cái đồ cổ ngày xưa.
Cũng có cái dấu.
Cũng có cái dấu, cái văn, cái chương của nó đầy đủ hết.
Cái hoa văn của nó đầy đủ luôn.
Rất thật thà.
Mình nhìn kỹ là nếu mà con người mà.
Am hiểu vô thì không phải.
Thì hiện nay có một nhóm đối tượng.
Có tổ chức.
Chuyên về coi như làm những cái đồ giả cổ.
Như là những con trâu.
Những con cóc thiềm thừ.
Ngậm đồng tiền.
Rồi những cái bình bát tiên.
Hột bằng đồng mới.
Rồi nhúng đất sình.
Rồi đất sét.
Rồi đất đỏ.
Tùy theo cái nguồn đất mà cái vùng miền mà.
Cái bọn lừa đảo nó đến.
Mục đích là để nó.
Theo quy định, việc trao đổi mua bán liên quan đến món đồ cổ.
Mà không chứng minh được quyền sở hữu.
Không thực hiện đúng theo quy định là vi phạm pháp luật.
Do vậy khi người dân phát hiện cổ vật.
Cũng như có người đến giới thiệu mời mua.
Mà không có giấy tờ chứng minh hợp pháp.
Thì nên báo cho chính quyền địa phương.
Bảo tồn cái di sản văn hóa.
Vật thể.
Tức là bảo vệ các cái cổ vật không có chảy máu ra nước ngoài.
Cũng như là.
Để duy trì.
Cái di sản văn hóa.
Thì tôi có cái đề nghị.
Trả một cái khoản tiền.
Xứng đáng mà khi mà bà con.
Phát hiện ra cổ vật quý.
Có tính chất về lịch sử.
Rồi văn hóa, rồi kinh tế.
Thì đề nghị là.
Các cơ quan chức năng quan tâm.
Đến di sản văn hóa.
Tỉnh nhà cũng như là quốc gia.
Việt Nam của chúng ta.
Số đơn thư phản ánh mua phải đồ giả cổ.
Phan Thiết đã lên đến hàng chục.
Với số tiền bị lừa đảo gần 300 triệu đồng.
Hiện đại diện cho các bị hại.
Là câu lạc bộ UNESCO nghiên cứu sưu tầm cổ vật Bình Thuận.
Đã thông báo sự việc cho công an địa phương.
Đồng thời thu thập thêm chứng cứ.
Để phục vụ điều tra.
Vừa rồi là những nội dung trong chương trình Thành phố hôm nay.
Còn bây giờ Tân Ngà.
Xin chào và hẹn gặp lại.
hẹn gặp lại